Thưa quý vị, ngày 12 tháng 2 ghi dấu ngày thứ 6 các lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Bao gồm cả nhân viên cứu hộ nước ngoài, triển khai chiến dịch tại 10 tỉnh chịu ảnh hưởng.
Của trận động đất có độ lớn 7,8 tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã có thêm nhiều nạn nhân tiếp tục được cứu sống sau những ngày xảy ra động đất kinh hoàng.
Điều này không chỉ mang lại hy vọng mà còn tiếp thêm sức mạnh cho các đội cứu hộ.
Trong việc tìm kiếm những người đang bị chôn vùi trong các đống đổ nát.
Giờ sau trận động đất kinh hoàng tại thành phố Hatay, Thổ Nhĩ Kỳ.
Một người phụ nữ 64 tuổi đã được cứu sống khỏi đống đổ nát.
Cũng tại đây, cùng ngày, hai bé gái đã lần lượt được lực lượng cứu hộ đưa ra ngoài an toàn.
Còn tại Syri, những nhân viên của tổ chức Mũ Bảo hiểm Trắng đã giải cứu thành công.
Một bé gái đang khóc vì đau đớn và sợ hãi dưới những lớp gạch đá.
Ở thành phố Afrin, tỉnh Aleppo.
Chúng tôi đang phản hồi tất cả mọi lời kêu cứu.
Chúng tôi không phân biệt tôn giáo, người thiểu số hay bất kỳ ai khác.
Chúng tôi giúp đỡ tất cả mọi người và sẵn sàng phản hồi mọi lời kêu cứu.
Ở mọi nơi và mọi lúc.
Theo các chuyên gia, đây được xem là một kỳ tích trong hoạt động cứu hộ.
Bởi 72 giờ đầu tiên được coi là rất quan trọng để cứu sống các nạn nhân.
Bị mắc kẹt trong động đất, nhưng mốc thời gian này đã qua đi.
Việc giải cứu thành công các nạn nhân sau những thời gian vàng của hoạt động cứu hộ.
Không chỉ mang lại hy vọng cho mọi người mà còn tiếp thêm sức mạnh.
Cho các đội cứu hộ trong việc tìm kiếm những người đang bị chôn vùi.
Trong các đống đổ nát.
Chúng tôi đã thực hiện nhiệm vụ từ 12 giờ trưa.
Một cô bé Syri 16 tuổi đã được cứu sống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục nhiệm vụ của mình.
Sức hủy diệt của thảm họa động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ, Syri.
Tương đương 500 quả bom hạt nhân.
Liên Hợp Quốc cho biết có tới 5,3 triệu người ở Syri có thể mất nhà cửa.
Sau thảm họa.
Trong khi gần 900.000 người đang cần đồ ăn nóng khẩn cấp.
ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.